Trong ngày 30 tháng 9, Ủy ban nhân dân huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức đợt 6 chi trả tiền đền bù, hỗ trợ hơn 351 tỷ đồng cho 112 hộ dân có đất nằm trong vùng thực hiện dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Thời điểm này, ngành chức năng tỉnh Đồng Nai đã phê duyệt 6 đợt cho 611 hộ dân với số tiền 1.295 tỷ đồng.
Đối với công tác bố trí tái định cư, 53 trên 340 hồ sơ đã được xét tái định cư.
Các hộ gia đình cá nhân có đất thu hồi đã nhận tiền bồi thường, hỗ trợ phải nhanh chóng thanh lý cây trồng, di rời tài sản, bàn giao đất cho cơ quan chức năng trước ngày 15 tháng 10.
Riêng đối với các hộ gia đình, cá nhân có đất thu hồi, có nhà ở, sẽ bàn giao sau khi được giao đất tái định cư.
Theo kế hoạch, từ nay đến cuối năm 2020, ngành chức năng tỉnh Đồng Nai và huyện Long Thành sẽ hoàn thiện hồ sơ áp giá cho toàn bộ diện tích.
Hơn 5.000 hectare xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành.